Thông tin cập nhật về cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 km, vào khoảng chiều mai ngày 1 tháng 8 sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 1 tháng 8, vị trí tâm bão ngay trên vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 210 km, cách Nam Định khoảng 320 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 16,5 độ Vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 109 độ kinh đông.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5,5 mét, biển động rất mạnh.
Từ sáng ngày mai ngày 1 tháng 8 ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6.
Từ chiều và đêm mai tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 3.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện hỏa tốc số 08 cdtvk.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Chủ động triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Tập trung một số nhiệm vụ như sau.
Đối với trên biển, tổ chức rà soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển.
Để hướng dẫn di chuyển tránh trú an toàn.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tại nơi tránh trú.
Tổ chức hướng dẫn đảm bảo an toàn cho khách du lịch trên các đảo.
Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương thực hiện việc cấm biển.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến bão mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân.
Để chủ động phòng tránh, dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, nước sạch, thuốc men.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ lớn theo phương châm 4 tại chỗ.
Kiểm soát giao thông, nhất là trên các tuyến cao tốc, các cầu vượt biển.
Để đảm bảo an toàn trong thời gian bão đổ bộ vào.
Kiểm tra giả soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại các lồng bè nuôi trồng thủy sản, hệ thống đê điều, đảm bảo an toàn hệ thống điện.
Thông tin liên lạc, sẵn sàng lực lượng vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.
Đối với khu vực miền núi Trung Du, rà soát các khu dân cư ở ven sông suối.
Hạ lưu các hồ đập vùng trũng thấp, vùng ven sông, suối, ngoài bãi sông.
Chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đặc biệt là khu vực đã có mưa to trong thời gian qua.
Kiểm tra triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn hồ đập và hạ du hồ chứa.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Tổ chức tuần tra canh gác, kiểm tra giả soát việc chuẩn bị lực lượng, vật tư phương tiện theo quy định.
Một số nhiệm vụ cụ thể, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, kịp thời chỉ đạo đốc các ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến của bão.
Các cơ quan thông tấn, báo chí tiếp tục làm tốt công tác thông tin, đưa tin kịp thời diễn biến của bão, mưa lũ.
Để người dân biết chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành khác theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao.
Chủ động phối hợp với các địa phương triển khai ứng phó và sẵn sàng hỗ trợ địa phương xử lý khắc phục hậu quả khi có yêu cầu.